Sự phát triển của làng đã khiến đời sống người dân đi lên.
Thế nhưng cũng như nhiều làng nghề khác, vấn đề ô nhiễm môi trường từ việc sản xuất cũng hiện diện tại làng nghề Đa Hội và gây ảnh hưởng nặng nề đến sức khỏe của người dân. Ồn và ô nhiễm ảnh hưởng rất lớn đến người dân, nhất là các trẻ nhỏ. Nên là về chiều tối đến những cái lò đúc mà hoạt động, cái mùi khét mà gió đông nam mà thổi sang bên này thì khó chịu lắm. Khói còn bò trong nhà khét mà đến những tường chứ còn.
Cả khói, cả bụi bặm đầy nhà. Di dời thì là có rồi nhưng mà hiện thời là gọi là mang tiếng làng nghề, nhưng mà một số là không có tiền mua là vẫn sản xuất ở giáp khu dân cư nên là tiếng ồn và ô nhiễm vẫn rất nhiều. Theo báo cáo đánh giá của Sở Tài nguyên Môi trường tỉnh Bắc Ninh, mỗi ngày các cơ sở sản xuất thép ở đây sử dụng khoảng.
Tấn than củi các loại và 18.000 mét khối nước, thải ra môi trường 150 tấn rác thải công nghiệp, bao gồm các loại xỉ than, phế liệu, vảy sắt và khoảng 15.000 mét khối nước thải.
Tất cả các chất thải đều chưa qua xử lý và đổ trực tiếp ra môi trường, đe dọa nghiêm trọng đến nguồn nước, không khí và đất của làng nghề.
Để khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường tại đây, thị xã Từ Sơn đã đầu tư xây dựng cụm công nghiệp Châu Khê với diện tích hơn 13 ha.
Để di rời các cơ sở sản xuất ra ngoài khu dân cư.
Cụm công nghiệp này được đầu tư đầy đủ về đường xá, hệ thống thu gom nước thải cũng như bảo đảm về điện năng.
Thế nhưng có thể thấy sau một thời gian triển khai, đến nay cụm công nghiệp này vẫn còn rất nhiều khoảng đất trống.
người bạn trong cộng đồng có cái mong muốn là mình cũng yêu thích cái lối sống đó

Container phế liệu đã được nhập khẩu ồ ạt vào Việt Nam và tồn đọng tại các cảng biển. Không chỉ gây ách tắc cảng biển, các container này đang biến nhiều khu vực của Việt Nam có nguy cơ trở thành bãi rác thải công nghiệp của thế giới. Hãy thông tin những điểm nóng ô nhiễm.
người ta có những người bạn có cùng quan điểm
còn có những người có thể người ta tò mò hay người ta mới nghe đến thôi

khách hàng sau khi dùng xong phần ăn thì sẽ phải tự thu dọn bát đĩa của mình
thức ăn thừa sẽ được đổ vào đây để phục vụ tốt hơn cho việc phân loại rác

Tự phục vụ là cũng để thực hành cái tiêu chí là sẽ giảm thiểu trong cái lối sống hàng ngày.
Cũng như là khi bạn về nhà thì bạn cũng phải tự làm tất cả mọi việc.
Đến đây thì bạn cũng như đến nhà bọn mình chơi thôi.
Và bạn cũng sẽ làm tất cả mọi việc, tất cả hòa cùng vào với nhau.
Và cảm thấy đây là một cái nơi là dành cho mình.
Nó cũng gần gũi như ở nhà vậy.
Slogan của Spoonit House là ngôi nhà xanh, thức ăn lành.
Ngôi nhà thực sự xanh bởi mọi đồ dùng cũng như đồ trang trí tại đây.
Đều là đồ tái chế.
Với việc dựng nên Sputnik House.
Chị Hà Thái đã tận dụng và giảm bớt được một lượng lớn đồ phế thải.
Thay vì thải ra môi trường thì chúng đã được tái chế thành những chiếc bàn.
Chiếc ghế hay bóng đèn, kệ tủ trong không gian này.
Và thức ăn không chỉ đáp ứng tiêu chí ngon mà phải lành.
Tức là có lợi cho sức khỏe, được làm từ nguyên liệu sạch.
Và sau khi khách hàng ăn xong.
Thức ăn thừa còn được ủ thành phân hữu cơ, bón cho cây trồng.
Spoonit House có thể nhỏ bé.
nhưng những gì mà nơi này không có
Này đang vận hành.
Cho thấy ước mong lớn của người lập ra nó.
Đó là tạo lập và lan tỏa được một cộng đồng thực sự hiểu.
Và thực hành được lối sống xanh thân thiện.
Hài hòa với môi trường và thiên nhiên.
Quý vị khán giả thân mến, đến đây thì thời lượng của chương trình cũng xin được khép lại. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.